Hiệp hội Chế biến Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam vừa có khuyến cáo gửi tới các doanh nghiệp chế biến, xuất khẩu cá tra trong bối cảnh các cơ quan thẩm quyền tại cửa khẩu Trung Quốc.
Bắt đầu áp dụng chế độ kiểm soát, sông trùng và truy xuất nguồn gốc thủy sản đông lạnh, khiến cho hàng hóa chậm được thông quan.
Từ ngày 10 tháng 11 đến nay, các lô hàng thủy sản đông lạnh, bao gồm cá tra phi lê nhập khẩu, phải lấy mẫu kiểm tra COVID-19 trên bao bì và sản phẩm ngay tại cảng.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện nay, các cơ quan kiểm soát phía Trung Quốc vẫn chưa có hướng dẫn và thông tin rõ ràng cụ thể về thời gian thực hiện quy trình từ khi lấy mẫu đến khi trả kết quả để thông quan, khiến cho nhiều lô hàng cá tra bị ách tắc tại cảng.
Trước tình hình trên, Hiệp hội Chế biến Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam khuyến cáo doanh nghiệp cần bình tĩnh, tránh nôn nóng chào bán giá thấp, hạ giá cá tra nguyên liệu, vì điều này không giúp giải tỏa ách tắc hàng ở cảng, mà còn gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.